Tội phạm của các trinh sát an ninh. Ngày 21 tháng 5, tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng.
Huỳnh Hữu Tâm, sinh năm 1990, trú tỉnh Kiên Giang, và Lý Tùng Lâm, sinh năm 1986, trú tỉnh Hậu Giang.
Đang mang tiền giả đi tiêu thụ.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an thu giữ 102 tờ tiền polymer mệnh giá 100.000 đồng giả.
Tiếp tục mở rộng điều tra, cơ quan công an đã khởi tố và bắt tổng cộng 19 bị can.
Có liên quan đường dây lưu hành tiền giả quy mô này.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến rất nhiều đối tượng ở nhiều cái địa bàn khác nhau.
Như Hà Nội, Hà Nam, Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu và An Giang.
Khi mà câu móc các đối tượng tham gia tiêu thụ tiền giả.
Thì các đối tượng là đưa trước một ít nhưng mà không nói là tiền giả để cho các đối tượng khác là tiêu thụ.
Khi mà tiêu thụ được rồi thì mới cho hay là tiền giả.
Và rủ rê câu móc là tham gia tiêu thụ.
Năm 2007, sau khi chấp hành xong án phạt tù về tội lưu hành tiền giả.
Lê Thị Minh Hoa, sinh năm 1974, là em ruột của Lê Minh Tuấn.
Tiếp tục câu móc với một số đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh thành khu vực phía Nam tiêu thụ tiền giả.
Trong quá trình tới Hà Nội, các đối tượng ở trong miền Nam được Lê Minh Tuấn.
Lôi kéo vào con đường phạm tội.
Và cũng từ đây, số lượng tiền giả được bọn chúng vận chuyển.
Trong miền Nam tiêu thụ ngày càng nhiều hơn.
Tính tới thời điểm bị bắt giữ, đường dây tiêu thụ tiền giả do Lê Minh Tuấn.
Và đồng bọn thực hiện đã lưu hành trót lọt gần 500 triệu đồng.
Theo lời khai của các đối tượng thì nguồn gốc tiền giả nói trên được chúng mua.
Từ cửa khẩu Lạng Sơn.
Sau đó chúng xé lẻ tiền giả ra và chia nhau mang đi khắp nơi tiêu thụ.
Địa bàn, đối tượng chúng nhắm đến thường là ở những vùng nông thôn.
Trình độ dân trí còn thấp, ít có khả năng phân biệt giữa tiền thật và tiền giả.
Hoặc những nơi đông người, có khách vãng lai đến tham quan du lịch.
Kể cả những người bán hàng rong, các tiệm tạp hóa, mua bán nhỏ.
Chính vì thế mà trong quá trình trao đổi mua bán, mọi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Cũng như kỹ năng nhận biết tiền giả bằng cách kiểm tra thông thường.
Về cái tờ tiền mệnh giá lớn như 100, 200, 500 ngàn đồng do là Ngân hàng Nhà nước Việt Nam phát hành.
Thì có những cái yếu tố bảo an về mặt tờ tiền.
Thì khi mà kiểm tra ví dụ như là hình chân dung Bác Hồ chìm này.
Rồi là hình mệnh giá đồng tiền in nổi ở cửa sổ này.
Hoặc là cái dây bảo hiểm chìm thì khi mà kiểm tra thì sẽ phát hiện được.
Cái thứ hai nữa là cái tờ tiền giả đó.
Thì cái độ mà sắc nét tinh xảo là nó không được bằng cái tờ tiền thật.
Tờ tiền thật thì nó sẽ có cái độ nhám nhất định.
Còn cái tờ tiền giả thì nó sẽ.
Trơn, nó bóng.
Tình trạng lưu hành tiền giả đã và đang xâm hại nghiêm trọng đến chính sách tài chính, tiền tệ của nhà nước.
Ảnh hưởng trực tiếp đến trật tự xã hội và đời sống nhân dân.
Để đấu tranh phòng chống tội phạm tiền giả.
Trong thời gian tới, bên cạnh việc lực lượng công an và các ngành chức năng thường xuyên tăng cường phối hợp kiểm tra.
Kiểm soát chặt chẽ địa bàn, đối tượng, kịp thời thông báo phương thức thủ đoạn của tội phạm vận chuyển, tiêu thụ tiền giả.
Thì mọi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tích cực phối hợp với lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Đấu tranh phòng chống có hiệu quả đối với loại tội phạm này.